Thời tiết chuyển mùa, bệnh zona do virus tấn công chủ yếu lên da và thần kinh vùng da thường khởi phát đột ngột.
Ghi nhận tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho thấy số bệnh nhân đến khám và điều trị thời điểm hiện nay có xu hướng tăng.
Đáng nói là nhiều người dân vẫn còn chủ quan với bệnh này hoặc là tự ý điều trị khiến cho bệnh trở nên nặng hơn.
Bác Phùng Ngọc Thành bị virus zona ở vùng đầu mặt đến nay đã hơn 2 tuần.
Không chỉ nổi những mụn nước gây rát mà virus này còn khiến bác thấy đau đầu, phần mắt bị sưng, rộp, ảnh hưởng đến tầm nhìn.
Thì thấy mình bắt đầu nó đau bên đầu này, nó đau thành như kiểu một cái cơn đau thỉnh thoảng nó nhói lên phía trên thái dương. Hết đau 3 ngày bắt đầu nổi cái mụn ở trên đấy, mụn ở trên thái dương ấy. Nó lúc đầu như mụn rôm, hôm sau nó mờ mọng thành bọng nước. Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết, vào giai đoạn giao mùa này, số ca mắc zona tăng mạnh từ 20 đến 30% so với các thời điểm khác trong năm.
Mặc dù điều trị khỏi được, nhưng zona gây cảm giác rất đau ngay cả sau khi các nốt rộp đã mất, ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt và có thể gây biến chứng khá nguy hiểm như viêm tủy não, viêm màng não nếu người bệnh chủ quan không điều trị sớm và đúng cách. Zona là bệnh lý mà có nguyên nhân từ virus. Do nhiễm.